Với sự hỗ trợ từ Trung ương, tỉnh Quảng Nam đã tiến hành tu bổ nâng cấp 56 nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn tỉnh với tổng số tiền hơn 68 tỷ đồng.
Trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Nam hiện có 131 nghĩa trang liệt sĩ, ngoài hơn 60.000 mộ liệt sĩ đã quy tập vào nghĩa trang liệt sĩ.
Hiện toàn tỉnh còn có hơn 22.000 mộ liệt sĩ hiện đang được an táng tại nghĩa trang gia tộc.
Nhiều năm qua, việc đầu tư nâng cấp, tôn tạo và chăm sóc nghĩa trang liệt sĩ luôn được các cấp ủy, đảng và chính quyền tỉnh Quảng Nam đặc biệt quan tâm.
Theo đó, tất cả các bia mộ liệt sĩ tại các nghĩa trang sau khi được nâng cấp sẽ được áp đá granite, khang trang, sạch đẹp.
Theo kế hoạch, tỉnh Quảng Nam cũng đang từng bước công viên hóa nghĩa trang liệt sĩ để nhân dân và thân nhân gia đình liệt sĩ đến viếng hương, tìm mộ liệt sĩ thấy ấm lòng hơn.